Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa ra thông báo ngưng tất cả các hoạt động tập trung học sinh.
Và ngưng nhận hồ sơ đăng ký cấp phép hoạt động các loại hình dịch vụ giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm yêu cầu các đơn vị trên địa bàn ngưng tất cả các kỳ thi.
Khảo sát chứng chỉ ngoại ngữ, tin học, các hoạt động giáo dục kỹ năng, ngoại khóa, v v.
Tạm ngưng nhận hồ sơ đăng ký cấp phép hoạt động các loại hình dịch vụ giáo dục.
Như các loại hình trường, trung tâm ngoại ngữ tin học, dạy thêm, học thêm, giáo dục kỹ năng, tư vấn du học, v v.
Sở này cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Và yêu cầu các đơn vị thực hiện chỉ đạo trên.
Thời gian thực hiện từ nay đến khi Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho phép học sinh, học viên đi học trở lại.